Hai du khách người Pháp bị tài xế taxi thu 500.000 đồng cho một cuốc xe ngắn. Sau đó, khách bỏ quên hộ chiếu, nam tài xế này còn yêu cầu trả thêm 500.000 đồng để trả lại. Cụ thể, bài đăng cho biết hai người nước ngoài đi xe khách từ Sapa, Lào Cai về Hà Nội, được nhà xe trả xuống ở phố Trần Nhật Duật, Hoàn Kiếm. Khi xuống xe, hai du khách này hỏi taxi về phố Chợ.
Cách điểm đón 100 mét thì bị một người đàn ông lái taxi lấy giá 500.000 đồng.
Sau đó, thấy hộ chiếu khách để quên trên xe, nam tài xế này đã quay lại trả đòi thêm 500.000 đồng nữa.
Dưới bài đăng kèm hình ảnh chiếc taxi do hai du khách nước ngoài cung cấp, mang biển kiểm soát 30E 112XX.
Liên quan đến vụ việc này, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm Hà Nội cho biết, công an quận đã vào cuộc xác minh.
Trao đổi với báo Sức khỏe và Đời sống qua điện thoại, đại diện hãng taxi Sao Thủ đô thông tin.
Chiếc xe taxi có biển kiểm soát 30E 112XX trong sự việc nêu trên đúng là từng chạy cho hãng.
Tuy nhiên, chiếc xe này đã sang nhượng cho người khác cách đây 2 năm và bây giờ không còn chạy cho hãng xe nữa.
Việc chiếc xe này chưa bóc số hotline của hãng khiến nhiều người hiểu nhầm đây là nhân viên của hãng xe.
Vì đại diện hãng taxi Sao Thủ đô cho hay, phía lực lượng chức năng cũng đã liên hệ phía hãng xe để tìm hiểu về thông tin của chủ cũ chiếc xe, xác minh danh tính chủ xe mới.
Theo đó, liên quan.
Sự việc, bà M quốc tịch Pháp cho biết bà cùng chồng mình là người trong sự việc.
Theo nữ du khách, đây là lần đầu vợ chồng bà đến Việt Nam để du lịch.
Cả hai đã đến Việt Nam vào khoảng một tuần trước với lịch trình tham quan Tam Cốc Ninh Bình, Sapa, Lào Cai, Hà Nội.
Ngày 12 tháng 5, họ trở về Hà Nội trước khi lên tàu đi Cát Bà, Hải Phòng, dự định đi du thuyền.
Theo vị khách, đêm ngày 11 tháng 5, hai người đi ô tô khách từ Sapa về văn phòng nhà xe tại số 114 Trần Nhật Duật, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Tại đây, họ bắt một chiếc taxi để tới số 9 Chợ Gạo.
Bà M kể, đến nơi, tài xế khóa cửa xe sau và đề nghị chúng tôi trả 500.000 đồng mới được xuống xe.
Trên thực tế, quãng đường từ 114 Trần Nhật Duật tới số 9 Chợ Gạo chưa đầy 200 mét.
Sau khi tài xế rời đi, người chồng phát hiện quên ví và hộ chiếu.
Tài xế taxi quay lại trả tài sản và đòi thêm 500.000 đồng.
Chúng tôi phải trả thêm tiền để nhận lại tài sản, vợ chồng tôi rất bức xúc.
Bà cho biết đã gửi hình ảnh chiếc taxi.
Tài xế và thuật lại sự việc, nhờ hướng dẫn viên phản ánh đến cơ quan chức năng.
Nữ du khách bày tỏ sự việc đã gây ảnh hưởng tâm lý của vợ chồng bà.
Trước đó, anh Nguyễn Sơn, kinh doanh tour du lịch ở Hà Nội.
Đồng thời là người đăng tải sự việc lên mạng xã hội cho biết.
Vào dạng sáng cùng ngày, hai vị khách đã kết thúc chuyến đi Sapa, Lào Cai.
Họ được nhà xe trả lại khu vực đường Trần Nhật Duật.
Anh Sơn nói, theo kế hoạch, hai vị khách này sẽ bắt đầu sử dụng tour du lịch của chúng tôi bắt đầu tại Hà Nội.
Chúng tôi đã dặn kỹ du khách hãy chờ ở nhà xe và sẽ có người đến đón.
Tuy nhiên, họ đã tự túc gọi taxi để đến điểm khởi hành.
Sau đó, hai du khách bắt một chiếc taxi để về số 9 phố Chợ Gạo.
Quãng đường đo thực tế cho thấy đoạn đường trên khoảng gần 200 mét.
Anh Sơn nói, tài xế taxi lấy 500.000 đồng, sau đó khách có để quên hộ chiếu trên xe.
Anh này quay lại đòi thêm 500.000 đồng nữa.
Các du khách chia sẻ họ cảm thấy bị lừa đảo với trải nghiệm tệ.
Hai du khách trên sau đó đã viết.
Đơn kiến nghị gửi cơ quan công an.
Cách đây không lâu, vào ngày 18 tháng 7 năm 2023.
Công an tp Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh cũng đã ra quyết định xử phạt hai tài xế taxi dù.
Mỗi người 11 triệu đồng vì chặt chém khách.
Cụ thể trước đó, trên mạng xã hội, một nhóm khách cho biết đi hai xe taxi 7 chỗ.
Từ khu vực Nam Ga Hạ Long tới bãi biển đối diện quảng trường Sun Carnival.
Quãng đường khoảng 7,5 km, thế nhưng bị hai lái xe taxi không màu.
Không phù hiệu lấy phí 500.000 đồng.
Công an tp Hạ Long sau đó liên lạc với nhóm khách nói trên.
Để đề nghị cung cấp thông tin hai phương tiện thu giá cao.
Sau đó, đội cảnh sát giao thông, trật tự công an thành phố xác minh.
Được tài xế cùng phương tiện vi phạm.
Cụ thể, tài xế LQMK, trú tại phường Việt Hưng, thành phố Hạ Long.
Là người lái taxi rủ mang biển kiểm soát 14A 487XX và NAT 33 tuổi.
Trú tại phường Hoành Bồ, thành phố Hạ Long.
Lái taxi dù có biển kiểm soát là 14A 629XX.
Quá trình làm việc tại.
Cơ quan công an, hai tài xế này thừa nhận hành vi vi phạm khi kinh doanh vận tải bằng ô tô.
Mà không có giấy phép kinh doanh vận tải theo quy định.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Hạ Long.
Đã lập biên bản xử phạt hành chính mỗi lái xe 11 triệu đồng.
Thực tế, nạn chặt chém những năm qua đã biến tướng muôn hình vạn trạng.
Có thể bắt gặp từ người bán rong chặt chém đến nhà hàng, đi taxi.
Hành vi xấu trên diễn ra từ vỉa hè cho đến các khu vui chơi giải trí sầm uất.
Bãi biển, nhà hàng khách sạn, khu du lịch.
Khách ngoại quốc bị chém đẹp đành một nhẽ.
Ngay cả khách du lịch nội địa cũng phải bao phen ngậm đắng.
Khi đi du lịch trên quê hương đất nước mình.
Và một điều đáng ghi nhận, với bất kỳ hành vi chặt chém du khách tại các địa phương.
Du lịch nếu được nạn nhân trình báo hoặc dư luận quan tâm phát giác kịp thời.
Thì đều đã được cơ quan chức năng xử lý nghiêm túc, công khai.
Tuy nhiên, vấn đề này trên thực tế vẫn chưa trị được tận gốc.
Có thể thấy, việc còn xử lý được thì nạn chặt chém du khách không phải là bệnh nan y.
Bởi nó mới bùng phát cách đây vài chục năm.
Chủ yếu do lòng tham khó chữa của con người và cách thức quản lý nửa vời của chính quyền cơ sở.
Bởi cùng làm du lịch, có địa phương làm rất tốt.
Nhưng cũng có địa phương thì việc triển khai còn nhiều hạn chế.
Trị bệnh chặt chém chẳng phải là không có thuốc.
Mà bài thuốc đơn giản nhất là phải xử lý nghiêm theo luật định.
Hình phạt đã có.
Đối tượng vi phạm phạt hành chính lên đến cả chục triệu đồng.
Rút giấy phép kinh doanh, cấm hành nghề vĩnh viễn, thậm chí có thể bị xử lý hình sự.
Còn chính quyền các địa phương, để tình trạng này xảy ra chản lan cũng phải xử lý nghiêm.
Quy trách nhiệm cá nhân rõ ràng, chứ không thể cứ phê bình, rút mãi sợi dây kinh nghiệm.
Thêm nữa, cần tuyên truyền rộng rãi, có hình thức động viên, khuyến khích những du khách.
Người dân tố cáo nạn chặt chém để cùng cơ quan chức năng xử lý tận gốc vấn đề.
Đã đến lúc, và muộn còn hơn không, chúng ta phải quyết liệt loại trừ các hành vi chém chặt.
Đối với khách hàng của các đối tượng tại địa điểm du lịch.
Muốn làm được điều này, phải có sự phối hợp chặt chẽ giữa chính quyền địa phương.
Tổ chức hoạt động du lịch nhằm xử lý kịp thời, nghiêm minh những kẻ có hành vi chém chặt du khách.
Trao đổi với luật sư Lê Cao Cường, công ty luật trách nhiệm hữu hạn một thành viên An Viên.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội về vấn đề trên, luật sư Cường cho biết.
Về hành vi chặt chém đối với khách hàng của các đối tượng.
Có thể quy kết về tội cưỡng đoạt tài sản theo quy định tại Điều 135 Bộ Luật Hình sự.
Hình phạt cụ thể là người nào đe dọa sẽ dùng vũ lực hoặc có thủ đoạn khác uy hiếp tinh thần người khác.
Nhằm chiếm đoạt tài sản thì bị phạt tù từ 1 năm đến 5 năm.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 3 năm đến 10 năm.
Có tổ chức, có tính chất chuyên nghiệp, tái phạm nguy hiểm.
Chiếm đoạt tài sản có giá trị từ 50 triệu đồng đến dưới 200 triệu đồng, gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngoài ra, nếu phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây, Ngoài ra, nếu phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 7 năm đến 15 năm.
Chiếm đoạt tài sản có giá trị từ 200 triệu đồng đến dưới 500 triệu đồng, gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 12 năm đến 20 năm.
Chiếm đoạt tài sản có giá trị từ 500 triệu đồng trở lên, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Cuối cùng là người phạm tội còn có thể bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản.
Luật sư Lê Cao Cường cho biết thêm.
Hành vi chặt chém của các đối tượng từ ít nghiêm trọng đến nghiêm trọng.
Rất nghiêm trọng và cuối cùng là đặc biệt nghiêm trọng.
Tùy thuộc vào mức độ tài sản mà các đối tượng chiếm đoạt của du khách.
Số tài sản chiếm đoạt của khách hàng từ 2 triệu đồng trở lên.
Thì có thể truy cứu trách nhiệm hình sự.
Dưới mức 2 triệu đồng thì bị xử lý hành chính.
Hành vi nói trên có thể cấu thành tội.
Công nhiên chiếm đoạt tài sản, cưỡng đoạt tài sản, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mức hình phạt căn cứ vào tính chất hành vi.
Tài sản bị chiếm đoạt được quy định trong các điều luật.
Theo đó, người nào công nhiên chiếm đoạt tài sản của người khác.
Có giá trị từ 2 triệu đồng đến dưới 50 triệu đồng.
Hoặc dưới 2 triệu đồng nhưng gây hậu quả nghiêm trọng.
Hoặc đã bị xử phạt hành chính về hành vi chiếm đoạt.
Hoặc đã bị kết án về tội chiếm đoạt tài sản.
Chưa được xóa án tích mà còn vi phạm.
Thì bị phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây.
Thì bị phạt tù từ 2 năm đến 7 năm.
Như hành hung để tẩu thoát, chiếm đoạt tài sản.
Có giá trị từ 50 triệu đồng đến dưới 200 triệu đồng.
Tái phạm nguy hiểm, gây hậu quả nghiêm trọng.